Tại buổi tiếp đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu Pier Giorgio Aliberti.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chia sẻ mong muốn.
Với cương vị của mình, ngài đại sứ sẽ tiếp tục là cầu nối để thúc đẩy các hoạt động đầu tư.
Thương mại du lịch giữa Liên minh châu Âu và các nước thành viên với Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng.
Trong những năm gần đây, Hà Nội dẫn đầu về thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Điểm đến yêu thích của các nhà đầu tư nước ngoài và là điểm đến du lịch hấp dẫn. Chúc mừng những kết quả.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như kết quả phát triển của thành phố trong 5 năm qua.
Đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu cũng cho rằng Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đang đứng trước cơ hội thu hút làn sóng chuyển dịch đầu tư, vì thế thành phố cần tiếp tục cải thiện.
Môi trường đầu tư kinh doanh, tạo sự thông thoáng và minh bạch.